Trong đó thì khu vực phía Đông Bắc Bộ mà trọng tâm là các tỉnh ven biển phía Đông.
Như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định cũng như là vùng phía nam của đồng bằng Bắc Bộ.
Sẽ là những nơi mà chịu tác động mạnh mẽ nhất, có mưa vừa, mưa to và có rông.
Trong đêm nay, ở khu vực vùng núi phía Bắc do chịu ảnh hưởng mạnh của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ giảm xuống chỉ còn khoảng từ 17 đến 19 độ, trời chuyển rét về đêm và sáng.
Còn ở khu vực Đông Băng và cả thủ đô Hà Nội, mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay.
Và sáng sớm ngày mai giao động trong khoảng 20 hai mươi hai độ, trời lạnh.
Sang đến ngày mai, gió đông tiếp tục đẩy ẩm vào, không khí lạnh thì vẫn tăng cường xuống.
Duy trì mưa và gió đông bắc lạnh.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ đều thấp dưới mức 27 độ.
Còn vùng núi thậm chí là còn thấp dưới 25 độ.
Với các tỉnh thành phố ở khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa nhưng mà ảnh hưởng của không khí lạnh là không nhiều.
Vì thế mà nhiệt độ cao hơn, giữ ở mức từ 28 đến 30 độ.
Không khí lạnh và nhiễu động gió đông cũng ảnh hưởng đến các tỉnh thành khu vực miền Trung.
Vì thế mà trong đêm nay và cả ngày mai, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Đều có mưa rào và rông ở trên diện rộng.
Riêng đối với các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình.
Là những nơi mà tương tác của không khí lạnh và gió đông diễn ra mạnh mẽ nhất.
Vì thế mà trong đêm nay và cả ngày mai sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 30 đến 60 mm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Chỉ giao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Trong khi ở khu vực từ Quảng Trị trở vào đến Phú Yên, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận trời không mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ khu vực này vẫn cao trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trái ngược với xu hướng tăng mưa giảm nhiệt ở Bắc Bộ và miền Trung.
Thì ở miền Nam rãnh thấp xích đạo không còn hoạt động.
Vì thế mà cả Tây Nguyên và Nam Bộ đồng loạt trở lại với tiết trời ít mưa, nắng nhiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Một số nơi nhiệt độ cao trên 33 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục được tăng cường.
Từ ngày mai ở vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 5.
Sau tăng lên mức cấp sáu.
Giật cấp 7, biển động.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, trời không mưa, nắng giáo.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.